các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Nam sinh năm 1998, trú tại huyện Cát Hải, là đối tượng đã gây ra vụ cướp ngân hàng gây rúng động trên địa bàn thành phố Hải Phòng. Trước đó vào khoảng 15 giờ 20 phút ngày 7 tháng 1, tại phòng giao dịch ngân hàng Vietcombank trên đường Đình Vũ, phường Đông Hải 2, quận Hải An đã xảy ra vụ việc đối tượng dùng vật nghi là súng uy hiếp khống chế giao dịch viên và.
Sau đó đối tượng này ra ngoài cướp một xe máy của nhân viên bảo vệ rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã phát hiện Nam lẩn trốn tại khu vực phường Bắc Sơn.
Thời điểm bắt giữ đối tượng Nam, tổ công tác đã thu được khẩu súng bắn đạn trì sử dụng để gây án, số tiền và xe mô tô đối tượng cướp được.
Hiện cơ quan công an đang làm các thủ tục di lý đối tượng về công an thành phố Hải Phòng tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Hôm nay, Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ sập giàn giáo khiến hai người tử vong.
Hai người khác bị thương phải nhập viện cấp cứu xảy ra tại công trình nhà hàng Kim Dung, phường Bình Thọ, thành phố Thủ Đức.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng ngày 8 tháng 1, trong lúc đang thi công công trình cao 3 tầng tại nhà hàng Kim Dung trên đường Pasteur.
Phường Bình Thọ, tp Thủ Đức thì xảy ra sự cố sập giàn giáo làm 4 công nhân rơi xuống đất.
Vụ tai nạn đã khiến hai người tử vong, hai người khác bị thương phải đưa đi cấp cứu và hiện vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ.
Chiều qua, tại cầu cảng trạm kiểm soát biên phòng Mũi Tấn, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Lực lượng chức năng đã tiếp nhận một thi thể ngư dân tử vong trên biển từ tàu cá BD 96931 TS.
Theo thông tin ban đầu, ngư dân tử vong là anh Nguyễn Văn Đời, 41 tuổi.
Ở xã Hoài Hảo, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
anh đời là một trong nhiều thuyền viên trên tàu cá bd chín mươi sáu nghìn chín trăm ba mươi một
Theo chủ tàu cá, vào ngày 31 tháng 12, anh Đời xảy ra mâu thuẫn và xung đột với hai ngư dân khác là Trần Văn Tài và Trương Hiểu.
Cùng trú tại thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đến ngày 4 tháng 1, anh Đời thấy mệt trong người, không ăn uống được gì.
Thuyền trưởng quyết định quay vào bờ để cấp cứu nhưng anh Đời đã tử vong.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã tiếp nhận các đối tượng có liên quan và khẩn trương điều tra làm rõ sự việc.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án đánh bạc dưới hình thức số lô số đề lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Có liên quan đến hàng chục đối tượng và bước đầu xác định số tiền giao dịch đánh bạc của các đối tượng trong ngày lên đến gần 3 tỷ đồng.
Tối ngày 7 tháng 1, công an thành phố Đồng Hới đã huy động khoảng 100.
Cán bộ chiến sĩ do đội cảnh sát hình sự chủ trì đồng loạt khám xét 5 địa điểm và tiến hành triệu tập 32 đối tượng có liên quan tại địa bàn thành phố Đồng Hới.
Bước đầu đã xác định ba đường dây do ba đối tượng cầm đầu, gồm đường dây do Trần Tiến Thành cầm đầu với 17 thư ký đề, số tiền giao dịch trong ngày hơn 600 triệu đồng.
Đường dây do Hồ Quang Hoàng cầm đầu với 9 thư ký đề, số tiền giao dịch trong ngày 7 tháng 1 hơn 1,9 tỷ đồng.
Và đường dây do Nguyễn Thị Ánh cầm đầu, hoạt động đánh bạc.
Với 5 thư ký đề, tổng số tiền giao dịch trong ngày là hơn 300 triệu đồng.
Tăng vật thu giữ từ các đường dây đánh bạc này gồm 24 điện thoại, 61 bảng đề, hai sổ quản lý ghi chép số lô số đề cùng nhiều máy tính bảng và các tăng vật tài liệu có liên quan khác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 9 đối tượng có liên quan đến hành vi đánh bạc và đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Phòng cảnh sát môi trường.
Công an tỉnh Nghệ An vừa đấu tranh triệt xóa một đường dây buôn bán pháo nổ, bắt giữ một đối tượng, thu gần 30 kg pháo nổ.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nghệ An phát hiện một đường dây mua bán pháo nổ trên địa bàn huyện Yên Thành.
Tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Trần Đình Thuận, trú tại xã Thọ Thành, huyện Yên Thành về hành vi vận chuyển, mua bán pháo nổ, thu giữ 19 hộp pháo hoa do nước ngoài sản xuất trọng lượng 25 kg, một xe máy điện, một xe máy hiệu Yamaha.
Tại cơ quan công an, Thuận khai nhận cùng một đối tượng khác tên là Phạm Văn Minh, trú tại xóm Nam Vực, xã Đô Thành, vận chuyển pháo đi bán.
Trên đường đi, thấy lực lượng công an chốt chặn, Minh vứt xe máy lại bỏ chạy, còn Thuận bị bắt giữ. Đến ngày 7 tháng 1, Phạm Văn Minh cũng đã ra cơ quan công an đầu thú.
Một lô hàng gồm hơn 15.000 bao thuốc lá, trong đó có 13.230 bao thuốc lá có in chữ nước ngoài và gần 1.000 lọ thuốc không rõ nguồn gốc vừa bị công an tỉnh Lào Cai phát hiện thu giữ.
Trước đó, phòng cảnh sát môi trường phối hợp cùng phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Lào Cai và công an phường Duyên Hải tiến hành tuần tra kiểm soát tại đường A1 tổ 7 phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, phát hiện xe ô tô đang dừng đỗ tại đường.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra hành chính và phát hiện trên thùng xe có nhiều bao tải, bên trong chứa 15.820 bao thuốc lá điếu các loại và 992 hộp giấy, bên trong có chứa các lọ thủy tinh, dạng thuốc tiêm, chưa xác định nguồn gốc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trần Mạnh Hùng, trú tại xã Bản Cầm, huyện Bảo Thắng.
Là người điều khiển phương tiện không xuất trình được giấy tờ chứng minh được nguồn gốc của lô hàng trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra lệnh tạm giữ người, tăng vật và phương tiện để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Theo báo cáo của Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Nam.
Trong năm 2021, lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông đã liên tục ra quân xử lý.
Tiến hành xử phạt hơn 1.500 phương tiện vi phạm lỗi chở hàng quá tải.